Thực hiện nhiệm vụ được Thủ tướng giao tại chỉ thị số 11, Bộ Tài chính vừa hoàn thiện và công bố dự thảo nghị định về gia hạn thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất để hỗ trợ nền kinh tế vượt qua ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Trong tờ trình, Bộ Tài chính đề nghị hỗ trợ thuế cho các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân hoạt động sản xuất trong các nhóm ngành kinh tế như nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản, sản xuất trang phục, sản phẩm điện tử, vận tải đường sắt, đường bộ, đường thủy, hàng không.
Các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ cũng được đề nghị gia hạn 5 tháng đối với tiền thuế giá trị gia tăng.
Thời gian gia hạn Bộ Tài chính đề nghị là 5 tháng đối với số thuế giá trị gia tăng phải nộp của các tháng 3, 4, 5 và 6 năm 2020 kể từ ngày kết thúc thời hạn nộp thuế theo quy định hiện hành.